Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới tại các tỉnh Đông Bắc Bộ, do ảnh hưởng của dải hội tụ nhiệt đới có xu hướng nâng trục lên phía Bắc.
Nên khu vực có mưa rào và rông rải rác, tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm trong ngày mai.
Sau đó sang ngày 10, ngày 11, mưa có xu hướng tăng hơn về cường độ khi có mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Vào ban ngày nhiệt độ cũng giảm và không vượt quá 33 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa rông rải rác trong những ngày tới với lượng ít hơn khu vực phía Đông.
Ngày mai chỉ có mưa về chiều tối, đêm và sáng, sau đó mưa xuất hiện rải rác cả vào ban ngày.
Nhiệt độ ngày mai vào khoảng 31 ba mươi bốn độ, vẫn oi bức vào trưa chiều, sau đó sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong những ngày tới mưa rông tập trung nhiều hơn ở các tỉnh phía Bắc.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Tập trung nhiều hơn về đêm và sáng. Phần phía nam khu vực ít mưa hơn và ban ngày trời hửng nắng với nhiệt độ ban trưa.
Có thể tăng lên ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rào và rông rải rác, riêng một số nơi thuộc Phú Yên, Khánh Hòa.
Có thể xuất hiện mưa vừa mưa to. Thời gian mưa tập trung chính vào chiều tối. Ban ngày có nắng oi với nhiệt độ từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng chủ yếu bởi gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh nên có mưa rào và rông rải rác.
Vào ban ngày có nắng vừa phải với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở ngưỡng 27 ba mươi độ.
Còn với khu vực Nam Bộ, do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên chiều và tối sẽ có mưa vừa, mưa to và dông.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày thời tiết dễ chịu với nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới là 29 ba mươi hai độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.